Quảng Trị được xem là địa phương còn lại duy nhất dọc tuyến quốc lộ 1 xuyên quốc gia.
Chưa có tuyến tránh quốc lộ qua trung tâm thành phố.
Dự án tuyến tránh phía đông thành phố Đông Hà với tổng chiều dài hơn 20 km là dự án giao thông trọng điểm của tỉnh.
Hơn 2 năm qua, tỉnh đã tích cực tìm kiếm các nguồn lực, mô hình đầu tư để triển khai dự án.
Tuy nhiên đến nay, dự án vẫn chưa thể kết nối.
Dự án đường tránh phía đông thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị.
Được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt và ưu tiên xây dựng hoàn thành trước năm hai nghìn hai mươi.
Dự án được xây dựng với chiều dài tuyến khoảng 23 km, được khởi công xây dựng từ tháng 7 năm 2018.
Tuy nhiên đến nay, dự án đang trong tình trạng chậm tiến độ.
Khiến áp lực giao thông qua tuyến đường vào thành phố ngày càng tăng cao.
Hiện nay quốc lộ 1 trên toàn quốc đoạn từ Thanh Hóa đến thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện nay duy nhất là còn đoạn qua thành phố Đông Hà.
Tỉnh Quảng Trị là chưa có đường tránh.
Việc mà Bộ Giao thông Vận tải đầu tư tuyến tránh qua thành phố Đông Hà.
Nó giải quyết được là toàn bộ xe tải lưu thông trên quốc lộ 1 không phải vào thành phố.
Và từ đó sẽ giảm được cái việc mà tai nạn giao thông hàng năm.
Và đồng thời sẽ giúp cho tỉnh Quảng Trị phát triển được kinh tế xã hội.
Cũng mang tính lan tỏa trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Hiện tuyến đường tránh đông thành phố Đông Hà cơ bản đã triển khai được trên 9 km.
Trong đó có trên 4,5 km đường thuộc dự án GMS đang triển khai xây dựng.
Như vậy, để khởi công xây dựng khoảng 13 km còn lại của tuyến đường này.
Cần được bố trí thêm nguồn vốn khoảng trên 245 tỷ đồng nữa.
Chúng tôi được biết là cái đường tránh này nó có tổng chiều dài khoảng 23 cây số.
Nhưng mà cái giai đoạn.
Một này thì vừa mới đầu tư được 5 cây chín.
Như thế nó còn lại một cái khối lượng cũng tương đối lớn.
Điều này cũng rất là cần một cái nguồn vốn để tiếp tục là đề nghị với Quốc hội.
Chính phủ, các bộ ngành trung ương hỗ trợ giúp cho Quảng Trị để sớm có nguồn vốn.
Để mà có khơi thông được toàn tuyến.
Nếu khi thông được toàn tuyến thì rõ ràng nó sẽ nâng cao được cái năng lực.
Vận tải cho một cái tuyến đường bộ về phía đông.
Đáp ứng được như cái mục đích mà khi đặt ra đối với cái dự án phía Đông.
Vì chưa có đường tránh, lưu lượng.
Tâm thành phố rất lớn, đặc biệt là các xe tải nặng.
Xe container vào giờ cao điểm gây ách tắc và mất an toàn giao thông.
Là nguyên nhân khiến tai nạn giao thông tăng cao, gây bức xúc trong nhân dân.
Chưa có vốn hoàn thành đường tránh.
Người dân Quảng Trị lại phải tiếp tục sống trong lo sợ tai nạn giao thông xảy ra.
Đặc biệt tại nhiều điểm đen trên tuyến quốc lộ 1A như ngã tư Sòng.
Vòng xoay chợ Đông Hà, nút giao Lý Thường Kiệt với quốc lộ 1A.